Tòa án nhân dân tỉnh Con Tum vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người.
Án mạng xảy ra xuất phát từ mâu thuẫn trong cuộc sống vợ chồng.
Và là hệ quả của hành vi bạo lực gia đình ở một số xã vùng sâu vùng xa.
Theo cáo trạng vào khoảng 11 h ngày chín tháng 3 năm 2021.
A Biết, chú tại xã Hiếu, huyện Con Plong, tỉnh Con Tum, bảo vợ mình là Y Nhơn đi xách nước về nấu cơm.
Nhưng Y Nhơn không đi mà vẫn tiếp tục ngồi uống rượu với một số người trong thôn.
Tức giận, A Biết đã dùng một cây gỗ đánh vào mạn sườn bên trái của Y Nhơn, làm Y Nhơn ngã xuống đất.
Sau khi trở về nhà, giữa hai người tiếp tục xảy ra cãi vã.
A Biết đã dùng tay bẻ mạnh đầu của Y Nhơn, hậu quả Y Nhơn gãy đốt sống cổ.
Kết luận của cơ quan chức năng, y Nhơn tử vong do đa chấn thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt A Biết 18 năm tù về tội giết người.